Tưởng tượng được là người ta có thể kể một cái câu.
Câu chuyện về những cái bi kịch mà thông thường là đối với mình.
Có gì đấy nó quá nặng, nó quá nhiều nước mắt, nó quá nhiều tầng nghĩa. Họ có thể kể nó một cách rất là sòng phẳng, rất là giản dị và rất là rung động.
Tìm người viết nhạc.
Với diễn viên Hồng Ánh, Đời Cát có ý nghĩa rất lớn trong sự nghiệp diễn xuất của cô.
Vì khi đó Hồng Ánh vẫn là cái tên khá mới trong làng điện ảnh.
Đảm nhiệm vai diễn Tâm, Hồng Ánh hóa thân trọn vẹn và xuất sắc hình ảnh người phụ nữ hiền lành.
Chịu đựng nhưng có một tâm hồn đầy lãng mạn.
Chính sự tự nhiên và phong thái nhẹ nhàng đã giúp cô nhận được danh hiệu.
Nữ diễn viên phụ xuất sắc nhất tại Liên hoan phim Amiens năm 2000 được tổ chức tại Pháp.
Từ đó đến nay, Hồng Ánh vẫn thường xuyên nhận được những vai diễn tương tự trên phim cũng như trên sân khấu kịch.
Cảm xúc nào đó của cuộc sống của mình, vui buồn của Hồng Ánh ở ngoài đời để mà bưng vào trong cái vai diễn của mình thì nó quá xa lạ. Nhưng mà thông qua những cái sự phân tích của anh Thanh Vân thì mình hiểu và mình yêu cái nhân vật của mình. Mình có cảm giác giống như là anh thương cái nhân vật trong phim rất là nhiều.
Và chính vì anh dành cái tình cảm cho nhân vật đó rất là nhiều.
Cho nên anh cũng dành cái tình cảm cho cái người diễn viên thể hiện cái vai diễn đó rất là nhiều.
Anh Thanh Vân không bao giờ thị phạm.
Mình phải diễn như thế này, phải diễn như kia. Đắp chăn mới điệu mô phải không?
Có những lúc mà có cảm giác giống như mình chưa có vỡ ra được.
Mình chưa có cảm được cái nhân vật.
Cái hành động tại sao mình lại làm như vậy thì anh rất là kiên nhẫn.
Mặc dù mình biết là cái áp lực thời gian một cái ngày quay về thời tiết này kia.
Nhưng mà bao giờ anh cũng vậy.
Nếu như có một cái điều gì đó mà nó tác động vào cái cảm xúc để người diễn viên diễn không có tốt.
Mà đến từ những cái nhân sự trong đoàn hay là những cái gì ở xung quanh.
Thì anh bao giờ anh cũng yêu cầu mọi người phải giữ cho diễn viên cái sự tập trung cao nhất.
Những cái điều kiện tốt nhất cả về.
Ở cả về những cái hỗ trợ về chuyên môn.
Khác với cách làm phim xoáy sâu vào nội tâm.
Cùng thân phận ngang trái của nhân vật đã trở thành thương hiệu.
Năm 2014, đạo diễn, nghệ sĩ nhân dân Thanh Vân.
Lại thu hút sự chú ý của công chúng và giới làm phim Việt Nam.
Khi cho ra mắt tác phẩm Sống cùng lịch sử.
Bộ phim được sản xuất nhằm kỷ niệm.
Năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Phim kể về một nhóm bạn trẻ phượt đến Điện Biên.
Rồi tình cờ mơ thấy mình xuất hiện trong trận chiến Điện Biên Phủ.
Từ những thanh niên của thế giới hiện đại.
Với iPhone, iPad, sống thực dụng.
Ích kỷ và thiếu trách nhiệm với xã hội.
Họ dần thay đổi theo hướng tích cực.
Sau khi rút ra được bài học sâu sắc về những tấm gương và lý tưởng cao đẹp.
Nhóm bạn trẻ đi về qua lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Vào thăm nhà Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Khi ấy, những giọt nước mắt về sự tự hào dân tộc.
Cùng niềm trân quý những đóng góp, hy sinh của thế hệ đi trước đã tuôn rơi.
Từ kịch bản của nhà biên kịch Đoàn Minh Tuấn.
Bộ phim không chỉ là bước chuyển mình đầy táo bạo của đạo diễn Thanh Vân.
Nội dung mà Sống cùng lịch sử thể hiện.
Còn là nét phá cách đầy mới lạ với điện ảnh Việt nói chung.
Viết nên một tác phẩm điện ảnh.
Vừa thể hiện sự hào hùng, oanh liệt của lịch sử.
Vừa làm bật lên màu sắc của cuộc sống hiện đại nhộn nhịp, sồ bồ.
Từ đó cho công chúng thấy góc nhìn chân thực nhất.
Về cách nhìn của người trẻ với những năm tháng hào hùng, gian nan của đất nước.
Quả thực không phải chuyện dễ dàng.
Với Điện Biên Phủ thì phải gắn bó với gia đình tôi.
Gia đình tôi là rất nhiều người tham gia Điện Biên.
Trong họ hàng nhà tôi cũng có những người là gánh thóc lên Điện Biên.
Và tôi đã gặp họ nói chuyện rất nhiều.
Và Điện Biên không có gì xa lạ với tôi cả.
Và mình gặp rất nhiều nhân chứng.
Những cái câu chuyện Điện Biên đó thì thấm vào mình.
Lúc nào không biết ấy.
Và mình kể câu chuyện này thì rất dễ dàng.
Là tôi cũng phải khai thác thêm một cái tư liệu nữa.
Phía Pháp ấy, nhìn về Điện Biên như thế nào. Đấy.
Tôi thấy là hồi ký của tướng Nava.
Cũng giúp mình tương đối nhiều.
Trong cái việc là nhìn Điện Biên.
Một cách trung thực.
Tại vì câu chuyện Điện Biên là mình phải làm cho là.
Người Việt xem được, người nước ngoài cũng xem được.
Nhầm lẫn là chuyện thường. Các đồng chí đưa thương binh về.
Cái khó của người quay phim là làm sao để thực hiện.
Những hình ảnh đó một cách rõ ràng nhưng vẫn mượt mà.
Tạo cho khán giả cảm giác xuyên suốt đầy thuyết phục.
Nhà quay phim, nghệ sĩ nhân dân Lý Thái Dũng. Những yếu tố đó đều được gửi gắm.
Qua màu sắc và xây dựng không gian phim.
Ngay từ đầu thì sau một thời gian tính toán thì tôi đã làm.
Đối với tôi đó chính là ngôn ngữ của màu sắc. Nó luôn luôn biến chuyển từ hiện tại, hiện.
Thực của các bạn thanh niên, những người thanh niên hiện nay của thế kỷ.
Dựng ngôn ngữ dẫn chuyện của đạo diễn Thanh Vân và ngôn ngữ thể.
nhưng em không yêu anh
Thì cái gọi là ngôn ngữ biểu hiện bằng màu sắc nó luôn luôn thay đổi về cái thời kỳ hiện tại và cái thời kỳ trước quá khứ. Nó luôn luôn được xảy ra trong một cú bấm máy, trong một cảnh. Nó có thể xảy ra trong nhiều cảnh hoặc nó có.